Mỗi ngày, hệ hô hấp chúng ta có thể tiếp xúc với hàng nghìn tác nhân gây đau họng có trong không khí như virus, vi khuẩn.
Theo số liệu khảo sát, trung bình 8 trên 10 người sẽ bị đau họng ít nhất một lần mỗi năm.
Virus, vi khuẩn có thể làm tổn thương hàng rào chất nhầy khu vực hầu họng và gây nên sự nhiễm trùng.
Cơ thể phản ứng với nhiễm trùng bằng cách tạo ra một loạt các tín hiệu hóa học gây viêm, tác động lên các mạch máu và dây thần kinh.
Do đó cổ họng bắt đầu đỏ, cảm thấy đau, sưng và nóng.
Viên ngậm kháng khuẩn trị đau họng, chứa hai hoạt chất kháng khuẩn, Amylmetacresol.
Và 2,4-dichlorobenzyl alcohol có thể diệt 10 loại vi khuẩn và virus gây đau họng phổ biến.
Ngoài ra, viên ngậm kháng khuẩn còn giúp làm dịu, giữ ẩm cho cổ họng.
Hai hoạt chất kháng khuẩn này cũng có tác dụng giảm triệu chứng đau, khó nuốt thông qua cơ chế gây tê nhẹ.
Tác dụng này kéo dài lên tới 2 giờ.
Viên ngậm kháng khuẩn trị đau họng đã được chứng minh là có khả năng kháng khuẩn và trị đau họng sau 5 phút và tác dụng kéo dài lên tới 2 giờ.
Vì vậy, ngay khi cổ họng bắt đầu có dấu hiệu chớm đau do nhiễm virus, vi khuẩn, hãy xử lý sớm, đừng để nó trở nặng hơn.
Hãy liên hệ dược sĩ nhà thuốc để được tư vấn về viên ngậm kháng khuẩn trị đau họng.